Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay 17 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Quang Tuấn sinh năm 1900.
Là cựu giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội, cựu chủ tịch Hội đồng mua sắm Bệnh viện Tim Hà Nội và 11 đồng phạm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại phiên tòa, bị cáo Tuấn thừa nhận việc chỉ định thầu không đúng nhưng cho rằng ở thời điểm đó thì bị cáo không có cách nào khác bởi thời điểm đó không so sánh với bảng giá thị trường.
Bị cáo Tuấn cũng thừa nhận sai phạm như cáo trạng đã xác định, đồng thời thừa nhận trách nhiệm cao nhất khi chỉ định thầu trong thời điểm bị cáo là giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội.
Cấp dưới của ông Tuấn là bị cáo Hoàng Thị Ngọc Hưởng, nguyên phó giám đốc Bệnh viện Tim Hà Nội cũng thừa nhận sai phạm trong quá trình chỉ đạo đấu thầu.
Từ thẩm định giá, lập hồ sơ và khẳng định cáo trạng truy tố tôi đúng. Cơ quan tố tụng cáo buộc hành vi của ông Tuấn và các đồng phạm gây thiệt hại tổng cộng hơn 53,6 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 5 ngày.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án phúc thẩm vụ án buôn lậu 200 triệu lít xăng.
Hội đồng xét xử chấp nhận kháng cáo của các bị cáo Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Và tuyên phạt 15 năm tù, giảm 2 năm tù so với bản án sơ thẩm.
Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh, 13 năm 6 tháng tù, giảm 2 năm 6 tháng tù so với bản án sơ thẩm về tội buôn lậu.
Hội đồng xét xử đã chấp nhận kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của 16 bị cáo khác.
Hội đồng xét xử cho biết đã xem xét các tình tiết mới về nhân thân gia đình, nộp lại số tiền thu lợi bất chính nên có căn cứ giảm án cho các bị cáo trên.
Hội đồng xét xử tuyên bác kháng cáo của bị cáo Ngô Văn Thụy và Phạm Văn Sái.
Đối với kháng nghị tăng hình phạt đối với 10 bị cáo, hội đồng xét xử nhận định mức án cấp sơ thẩm đã tuyên là phù hợp, đã đủ sức răn đe giáo dục.
Còn tại tỉnh Nghệ An, hơn 120 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh đồng loạt ra quân triệt phá đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề.
Bắt giữ 16 đối tượng, tạm giữ số tiền gần 665 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Vào đêm ngày 14 tháng 4, Công an Nghệ An triển khai 17 tổ công tác đột kích các điểm, bắt giữ và khống chế kịp thời 16 đối tượng.
Trong đó có 3 đối tượng tại các tỉnh phía Bắc, 13 đối tượng trên địa bàn thị xã Hoàng Mai và huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tạm giữ 664.247.000 đồng tiền mặt, hai ổ cứng, 40 điện thoại di động, một xe ô tô, ba xe máy và một số tăng vật khác.
Lực lượng chức năng bước đầu làm rõ số tiền các đối tượng giao dịch để đánh bạc trong ngày 14 tháng 4 năm 2023 là khoảng 1,2.
Cơ quan công an cũng xác định từ cuối năm 2022 đến nay, số tiền mà các đối tượng đánh bạc lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Và hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, ma túy thế hệ mới ẩn núp dưới nhiều hình thức như thuốc lá điện tử, xì ga điện tử hay si sa điện tử.
Và thuốc lá thì nung nóng đang lôi kéo giới trẻ vào những cơn nghiện có tác động nguy hiểm tới sức khỏe.
Đặc biệt trong thời gian vừa qua, các đối tượng xấu có dấu hiệu.
Đưa các loại ma túy này vào trường học nhằm rụ rỗ đầu độc lứa tuổi học sinh.
Và trước thực tế trên, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường phối hợp, đẩy mạnh công tác phòng chống ngăn ngừa.
Các loại ma túy này xâm nhập vào học đường.
nghi nhận ngay sau đây của phóng viên thế dự
16 tuổi, vì ham chơi với bạn bè, cậu thanh niên này đã sử dụng thuốc lá điện tử.
Ngay từ lần hút đầu tiên, em đã bị nghiện vì trong thành phần thuốc lá có chứa ma túy.
Hiện em được gia đình đưa đi điều trị tại trung tâm cai nghiện số 3.
Sức khỏe em đã tốt hơn, nhưng với em, nhiều dự định tương lai gần như đã dang dở. Khi em sử dụng thuốc lá điện tử có chứa.
Cần sa. Lúc đấy thì cảm giác của em rất là hưng phấn. Trong đầu lúc nào cũng vang lên tiếng nhạc, những tiếng âm thanh lớn. Em đã sử dụng khoảng thời gian thì em sức khỏe thì tiều tụy, đặc biệt là còn ngại tiếp xúc với mọi người xung quanh. Thì em cũng mong các bạn lên tránh xa ma túy, không để bị dụ dỗ. Tại vì khi mà mình sử dụng ma túy thì mình sẽ đánh mất cả tương lai.
Lấy công tác phòng ngừa là chính.
Thời gian qua, Công an huyện Sóc Sơn đã phối hợp với các trường trung học phổ thông.
Trung học cơ sở trên địa bàn đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Những buổi giao lưu thực tế như thế này là điều kiện tốt nhất để lứa tuổi học sinh được chia sẻ.
Hỏi đáp các thắc mắc về việc phòng ngừa, phát hiện ma túy. Qua cái buổi tuyên truyền vừa rồi thì con cũng đã biết được những cái tác hại của ma túy và những.
Ở trong trường học cũng như là ở ngoài xã hội, và rồi từ đó con sẽ cùng các bạn tuyên truyền này và ngăn chặn những cái tệ nạn xã hội đó. Trước tình hình là tệ nạn ma túy cũng như là thuốc lá điện tử đang len lỏi vào các trường học mà chúng tôi vô cùng lo lắng.
Thậm chí là chúng tôi còn đã nghe rất nhiều các thông tin là có thể trà trộn ma túy vào thuốc lá điện tử để bán cho các con.
Và tôi tin tưởng rằng với cách tuyên truyền như thế này thì các con sẽ nắm được, nhớ được, làm được và sẽ ngăn ngừa được.
Có những loại ma túy nào được đưa vào trường học ra làm sao, các em có thể nhận biết được hay không?
Bằng việc phát tờ rơi như thế này tới tận tay các em học sinh.
Công an huyện Sóc Sơn cũng hy vọng các em có thể phát hiện sớm rồi trở thành những tuyên truyền viên để phòng chống ma túy.
Ma túy thì nó có rất là nhiều dạng, đa dạng phong phú và cái đối tượng mà để buôn bán sử dụng ma túy thì nó rất là liều lĩnh. Vì.
Vì sao? Vì là cái lợi nhuận nó rất là cao.
Do đấy mà công an huyện Sóc Sơn cũng đã có nhiều những cái biện pháp để thứ nhất là về tuyên truyền, thứ hai là đấu tranh đối với các loại tội phạm ma túy như trong tình hình hiện nay.
Nhiều bạn trẻ cho rằng các loại ma túy mới khi sử dụng sẽ không gây nghiện. Tuy nhiên, đây là quan điểm rất sai lầm.
Ma túy thế hệ mới có khả năng gây nghiện rất nhanh, đồng thời tàn phá hệ thần kinh trung ương, khiến người dùng không điều khiển được hành vi, thường xuyên hoang tưởng.
Do đó các bạn trẻ không được sử dụng ma túy dù chỉ một lần.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trong tuần qua, Hà Nội đã ghi nhận gần 500 ca mắc COVID-19, tăng hơn 7 lần so với tuần trước đó.
Thành phố Hà Nội đã gửi 10 mẫu bệnh phẩm có kết quả test nhanh dương tính với COVID-19 đến Bệnh viện Bạch Mai để giải trình tự gen.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội nhận định trong thời gian tới, thành phố có thể gia tăng số ca mắc mới COVID-19 vì theo đánh giá của CDC Hà Nội.
hiện tình hình dịch bệnh covid mười chín trên thế giới
tình hình dịch bệnh covid mười chín trên thế giới vẫn diễn biến khó lường
Virus biến đổi liên tục, tạo các biến thể mới, tăng khả năng lây nhiễm.
Vì thế CDC Hà Nội yêu cầu các đơn vị cần tiếp tục theo dõi sát diễn biến tình hình dịch để xử lý kịp thời, không để dịch bùng phát.
CDC Hà Nội yêu cầu các đơn vị trong ngành tiếp tục theo dõi chặt chẽ và cập nhật thông tin tình hình dịch bệnh.
Biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 trên thế giới và Việt Nam để kịp thời đề xuất các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
tình hình dịch bệnh covid mười chín trên thế giới vẫn diễn biến khó lường
hàng loạt biện pháp phòng chống dịch đã được đưa ra phun cử quẩn vệ sinh toàn trường đến các lớp học

đó là chuẩn bị cho việc linh hoạt trong việc kiểm tra đánh giá học kỳ hai
ngoài việc chúng tôi đã chuẩn bị cho một kỳ thi rất sẵn sàng
chúng tôi cũng đã chuẩn bị phương án hai
đó là có thể kết hợp những bài học dự án những điểm của dự án và kết hợp với thi trực tuyến nếu như khi mà dịch bệnh bùng lên
chúng mình nhớ này thứ nhất đó là chúng mình phải đeo khẩu trang này
Hai, đó là chuẩn bị cho việc linh hoạt trong việc kiểm tra đánh giá học kỳ 2.

Của dự án và kết.
đó là một phần nội dung của chúng tôi
Đó là một phần nội dung học tập trong buổi học đầu tuần của các em học sinh lớp 1 trường Liên cấp Tây Hà Nội.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh, mỗi em sẽ tự mang bình nước theo.
Bình sát khuẩn cũng được trang bị ngay tại cổng trường đến các lớp học.
Giáo dặn con phải rửa tay trước khi ăn với cả xà phòng.
Phải đeo khẩu trang với cả phải mang bình nước cá nhân ạ.
Và trải qua cái thời kỳ học trực tuyến thì các bạn ấy cũng cảm thấy rất là buồn chán.
Và mất đi nhiều những cái niềm vui, cái ý nghĩa trong hoạt động.
Cho nên chúng tôi cho rằng là cái ý thức.
Trách nhiệm là tuy là tuổi còn nhỏ thế nhưng mà cũng rất là thực hiện tốt.
Cái điểm thứ hai là cũng rất là cảm ơn các gia đình là luôn sẵn sàng với việc đó.
Lúc nào ở gia đình cũng có sát khuẩn, khẩu trang và các dụng cụ khi trang bị cho các trẻ là đầy đủ.
Cái thứ ba là nhà trường thì cũng luôn có những cái trang thiết bị như là khẩu trang hay là nước sát khuẩn để phục vụ ở tại lớp.
Và cái điều này thì chúng tôi cho rằng là đã thực hiện được đầy đủ cái 2K ở cái thời điểm hiện tại.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố Hà Nội, ngay từ đầu năm học, các trường đều đã có phương án phòng chống dịch bệnh theo mùa.
Trong đó có dịch Covid-19, cùng với việc đầu tư trang thiết bị y tế hỗ trợ.
Những ngày qua, các nhà trường cũng tích cực khoanh vùng.
Ra soát khi học sinh có dấu hiệu mắc covid mười chín như ho, sốt.
Riêng với cấp học mầm non, các em học sinh chưa có ý thức phòng chống dịch bệnh.
Nên công tác phòng chống dịch càng được chú trọng và theo cách riêng.
Đối với cái lịch thì chúng tôi sẽ hạn chế tối đa.
Và cũng không.
Ngại trừ cho các con xuống dưới sân thì chúng tôi cũng sẽ phân lịch.
Để cho các con các khối sẽ có những cái thời gian xuống nhất định.
Và các con vẫn được hoạt động vui chơi nhưng các con vẫn đảm bảo trong công tác phòng dịch.
Năm học đang dần khép lại.
Ở những ngày cuối cùng của học kỳ 2.
Các nhà trường đang nỗ lực hoàn thành mục tiêu kép.
Vừa nỗ lực dạy học, vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Để các em học sinh, đặc biệt là học sinh cuối cấp.
Không bị gián đoạn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Kính thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh cần tập trung vào ba động lực tăng trưởng là tiêu dùng, đầu tư và xuất khẩu.
Đồng thời khẩn trương hoàn thành quy hoạch chung thành phố trong năm nay.
Và đây là những ý kiến chỉ đạo quyết liệt của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại buổi làm việc của Thường trực Chính phủ với Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm.
Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắt trong phát triển kinh tế xã hội thành phố.
Thủ tướng cũng chỉ đạo các bộ, ngành, thành viên chính phủ cần chủ động phối hợp.
Hỗ trợ tp hcm thực hiện kịp thời, quyết liệt.
Đồng bộ các nhiệm vụ, giải pháp để phát triển nhanh, bền vững trên tinh thần.
Cả nước vì thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hồ Chí Minh vì cả nước.
Phân tích các yếu tố tác động đến nền kinh tế, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhận định.
Khó khăn thách thức nhiều hơn thời cơ thuận lợi.
Thành phố Hồ Chí Minh phải bình tĩnh, chắc chắn, chủ động, kịp thời, linh hoạt, hiệu quả.
Trong xử lý các vấn đề, cả nhiệm vụ thường xuyên đột xuất và các vấn đề tồn đọng.
Với tinh thần không cầu toàn, không nóng vội, không chủ quan và dứt khoát là không bi quan.
Đi vào từng nhiệm vụ cụ thể, Thủ tướng yêu cầu Thành phố Hồ Chí Minh khẩn trương hoàn thành.
Quy hoạch chung thành phố. Với nhiệm vụ này, Thủ tướng yêu cầu Bộ Xây dựng.
Bộ Kế hoạch Đầu tư, Văn phòng Chính phủ cùng các đơn vị liên quan tập trung hỗ trợ.
Thành phố để kịp hoàn thành trong năm nay. Bên cạnh đó, Thành phố Hồ Chí Minh và các bộ ngành.
Phối hợp xây dựng các giải pháp thúc đẩy hấp thụ vốn, tiếp cận vốn, giãn nợ, khoanh nợ.
Để tạo sự tăng trưởng tiêu dùng và sản xuất. Đối với các dự án bất động sản.
Thủ tướng yêu cầu tp hcm giải quyết từng dự án cụ thể, nhất là các dự án lớn.
Tập trung công tác giải phóng mặt bằng cho các dự án trọng điểm về giao thông.
Đối với các kiến nghị cụ thể của tp hcm, Thủ tướng cơ bản đồng ý xem xét.
Giải quyết và giao nhiệm vụ cho từng bộ ngành phối hợp với tp hcm để triển khai thực hiện.
Trong đó với nghị quyết thay thế nghị quyết 54 của Quốc hội, Chính phủ đã thống nhất.
Và giao Bộ Kế hoạch Đầu tư trình Quốc hội thông qua trong kỳ họp vào tháng 5 tới.
Với kiến nghị gỡ vướng cho dự án bất động sản liên quan đến các khu đất của doanh nghiệp.
Nhà nước có cổ phần hóa, Thủ tướng cho biết tổ công tác của Thủ tướng về kiểm tra.
Rà soát, tháo gỡ khó khăn liên quan đến các dự án đất đai trong kết luận thanh tra, kiểm tra.
Bản án tại Hà Nội, Tp Hcm, Đà Nẵng, Khánh Hòa và một số tỉnh thành phố, tổ công tác 154.
Đã có báo cáo Thủ tướng để báo cáo Bộ Chính trị một lần về vướng mắc.
Đối với các dự án có kết luận thanh tra kiểm tra xét xử của tòa án.
Nhưng sau đó có những vướng mắc không giải quyết được, Chính phủ xin Bộ Chính trị chủ trương.
Từ đó thể chế hóa cơ chế giải quyết, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Không hợp thức hóa sai phạm, nhưng phải tìm cơ chế chính sách giải quyết việc này để giải phóng nguồn lực.
Thủ tướng cũng yêu cầu rà soát lại công tác cán bộ, tiến hành điều chuyển.
Thay đổi xử lý cán bộ e dè sợ trách nhiệm.
Quan trọng hơn là cần tạo môi trường hành lang pháp lý an toàn cho cán bộ làm việc.
Động viên khuyến khích bảo vệ cán bộ dám nói, dám nghĩ, dám làm.
Vì lợi ích chung, xử lý quyết liệt những tồn đọng liên quan đến công tác cán bộ.
Soát xét lại năng lực cán bộ cho phù hợp, ngăn ngừa những hành vi sai phạm mới.
Hơn 18 tỷ đồng đã được các đơn vị đăng ký đóng góp tại lễ phát động thực hiện chương trình.
Vì Trường Sa Xanh do Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm tổ chức vào chiều nay ngày 17 tháng 4.
Kinh phí của chương trình sẽ được dành để cải tạo thổ nhưỡng, trồng rau xanh, các loài cây.
Đặc biệt là các loại cây chắn sóng, tăng mật độ che phủ cây xanh trên các biển đảo và góp phần.
Cải thiện cảnh quan môi trường, không gian xanh cho vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Các đơn vị đã đăng ký đóng góp hơn 4 tỷ đồng thực hiện chương trình ngay trong năm 2022.
còn lại hơn mười bốn tỷ đồng thực hiện trong giai đoạn hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi năm
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trần Kim Yến, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm nhấn mạnh.
Thành phố không chỉ là đầu tàu kinh tế của cả nước.
Mà còn là thành phố cùng cả nước vì cả nước, thể hiện qua nhiều hoạt động chăm lo an sinh xã hội.
Hỗ trợ đồng bào bị thiệt hại do thiên tai tại các tỉnh.
Nhất là đã vận động tốt việc ủng hộ quỹ vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu tổ quốc.
Để chăm lo cho hậu phương quân đội, cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ tại các vùng biên giới, biển đảo của Tổ quốc.
Đồng chí Trần Kim Yến mong muốn được phát động vì Trường Sa xanh sẽ gặt hái được nhiều thành quả tích cực.
Góp phần xây dựng Trường Sa ngày một xanh tươi, đủ sức chống chọi với nắng táp mưa sa, vượt qua phong ba bão tố.
Nếu trung tâm nào cần tăng cường thêm lực lượng, Cục và Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Tp Hcm sẽ sẵn sàng bố trí.
Đây là phát biểu của Thiếu tướng Lê Xuân Đức, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Khi đến thăm và làm việc với các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông nhận nhiệm vụ tăng cường cho các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm.
Qua kiểm tra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 5003S, Thiếu tướng Lê Xuân Đức, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông nhận thấy.
Còn nhiều tồn đọng, những khó khăn vướng mắt của người dân cần được giải quyết sớm, làm sao thuận lợi nhất cho người dân trong đăng kiểm xe.
Thiếu tướng Lê Xuân Đức nhấn mạnh, đây là nhiệm vụ mà lãnh đạo chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an nói chung.
Và Cục Cảnh sát Giao thông nói riêng đã quán triệt cho đội ngũ cán bộ chiến sĩ tham gia thực hiện nhiệm vụ tăng cường với quyết tâm chính trị cao nhất.
Theo đó, nếu Bộ Giao thông Vận tải có đề nghị thì Cục Cảnh sát Giao thông sẽ tiếp tục tăng cường cán bộ chiến sĩ trong các tháng tiếp theo.
Để đảm bảo giải quyết được hết các tồn đọng trong đăng kiểm, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân.
Cần tăng cường lực lượng, chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông cho các trung tâm đăng kiểm.
Để đảm bảo được đăng kiểm thuận lợi nhất cho người dân.
Tại buổi làm việc, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông đã thăm hỏi lấy ý kiến tài xế đi đăng kiểm tại trung tâm.
Thiếu tướng Lê Xuân Đức đề xuất giám đốc trung tâm đăng kiểm 5003S.
Nghiên cứu giải pháp rút ngắn thời gian dán tem kiểm định và tem nộp phí sử dụng đường bộ.
Có thể tính toán nhân sự như hợp đồng với đội ngũ tình nguyện viên như sinh viên trường giao thông vận tải.
Hoặc giao trực tiếp cho tài xế chủ phương tiện tự dán.
Ngoài ra, các trung tâm chỉ giải quyết lượng xe đã sắp xếp trong ngày thông qua ba tiêu chí đăng ký, đặt chỗ.
Dứt khoát phải đăng ký trên ba cái phương thức.
Một là đăng ký qua app, hai là đăng ký qua điện thoại, ba là người dân đến đây xếp hàng.
Chứ không phải mang phương tiện đến đây xếp hàng.
Và dứt khoát là chúng ta hẹn để bà con đến đúng ngày đúng giờ thì ta mở mời bà con vào.
Còn những phương tiện mà bà con mà không đến hoặc là chờ dài.
Thì mời bà con chọn phương thức khác hoặc chờ ở nhà.
Và dứt khoát là ngày hôm nay là đăng ký bao nhiêu phương tiện thì giải quyết đăng kiểm hết cho bà con.
Giám đốc trung tâm đăng kiểm 5003S này.
Cho biết đơn vị đang vận hành ba dây chuyền, năng suất kiểm định mỗi ngày là 200 phương tiện.
Với số lượng xe này, nhân viên phải làm việc từ sáng sớm đến 20 giờ mỗi ngày.
Qua làm việc, đơn vị này sẽ tổ chức tiếp nhận đăng ký lại.
Bắt đầu từ thứ hai thì đơn vị đăng kiểm 5003S là chỉ kiểm định là những xe đã đăng ký qua app.
Những xe đã liên hệ với đơn vị đăng ký.
Và tổng số và hình thức thứ ba nữa là xếp hàng và tổng số.
Xe kiểm định của đơn vị là chỉ nhận là 200 xe.
Theo thống kê trong tháng 4, sẽ có khoảng 100.000 phương tiện tại thành phố Hồ Chí Minh đến hạn đăng kiểm.
Trong khi hiện tại chỉ có 13 trên 19 trung tâm đăng kiểm hoạt động với 30 dây chuyền kiểm định.
Ước chỉ đáp ứng được 53% nhu cầu.
Trong trường hợp cần thêm lực lượng hỗ trợ.
Cục Cảnh sát Giao thông sẵn sàng chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông thành phố.
Bố trí tăng cường thêm cán bộ chiến sĩ tham gia giúp đỡ.
Những vụ tai nạn sự cố do vận chuyển sắt cuộn chằng buộc không chắc chắn.
Đã xảy ra khá nhiều ở nhiều tỉnh thành trên cả nước trong thời gian qua.
Và tại thành phố Hồ Chí Minh, mặc dù cảnh sát giao thông thành phố đã có nhiều đợt kiểm tra.
Chấn chỉnh, xử lý đối với việc vận chuyển sắt thép chằng buộc không đảm bảo an toàn.
Tuy nhiên, vẫn còn một bộ phận ít lái xe, doanh nghiệp chưa nhận rõ trách nhiệm.
Và nghiêm túc trong vận chuyển loại hàng hóa siêu trường, siêu trọng có tính chất đặc biệt nguy hiểm này.
Có lẽ với bất kỳ ai khi điều khiển phương tiện đi cạnh xe đầu kéo.
Chở theo những cuộn sắt thép nặng hàng chục tấn như thế này đều cảm thấy bất an, lo sợ.
Chỉ với một sợi xích nhỏ, dùng khúc gỗ làm giá đỡ, khi xe phanh gấp hoặc chuyển hướng đột ngột.
Có thể khiến cột sắt văng khỏi vị trí bất cứ lúc nào.
Thực tế, những sự cố tai nạn dạng này đã xảy ra trong những năm qua.
Bản thân mình đi xe.
Ô tô thì thật sự là khi mà mình chạy phía sau của những cái container mà chở những cuộn sắt này thì mình rất là sợ.
Thứ nhất là sợ về vấn đề họ ràng buộc có chặt hay không.
Thứ hai nữa là trên cái thành xe barrier mình không thấy có những cái thanh chắn hoặc là.
Những cái gì mà cảm giác là nó phải giữ được cái cuộn sắt.
Tại vì khi mà anh lên anh chở một cái cuộn sắt to như vậy thì anh phải hiểu rằng.
Nó có những cái tình huống mà nó không như mình lường trước được.
Thì bắt buộc là.
Anh khi anh lưu thông là anh phải hiểu là những cái tình huống đó nó sẽ là ngoài ý muốn.
Và nó sẽ nằm không nằm trong cái khung là bây giờ ví dụ như cái cuộn sắt nó to.
Anh cái sợi xích anh đủ to nhưng mà nó có đảm bảo ở trong trường hợp anh thắng gấp hay không.
Hơn ai hết, chính lái xe, chủ xe và doanh nghiệp hiểu rõ sự nguy hiểm này.
Song vẫn còn làm ngơ với sự an nguy chung của mình và những người khác.
Có thể thấy được sự chủ quan trong trường hợp này.
Khi thứ dùng để giữ cuộn sắt phía trước chỉ là một sợi xích nhỏ.
Ngoài ra, mặc dù trên xe có trang bị hai giá đỡ để cố định cuộn sắt.
Thế nhưng tài xế lại chỉ sử dụng một giá đỡ cho ba cuộn sắt lớn. Mấy cái đèn đỏ mà mình cố tình mình vượt á, thì tới đó mình thấy nó đèn đỏ rồi, không dám vượt, buộc phải thắng. Thắng thì cục tôn nó xích thì nó đứt thì nó bay lên thôi. Thì cái đó là một phần do nguyên nhân đó, hai là cái phần là do mình lách nữa. Mình chạy mình lách lẹ quá thì cái cục tôn nó nặng á, là nó bứt xích, nó văng xuống thôi. Đó, nó có hai nguyên nhân đó. Một là thắng gấp, hai.
Trong quý một năm nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xứ phạt 15 tài xế chở cuộn tôn thép không chằng buộc hoặc chằng buộc không chắc chắn.
Đại diện cảnh sát giao thông thành phố cho biết.
Quy định chặt buộc đối với việc vận chuyển hàng hóa nói chung.
Cần có quy định cụ thể dành riêng cho loại đặc biệt như sắt cuộn.
Ví dụ như chiều cao tiêu chuẩn của khung giá đỡ là bao nhiêu.
Độ dày hoặc cần bao nhiêu sợi xích để cố định một cuộn thép.
Hiện tại thì phòng PC08 cũng đã tham mưu cho công an thành phố để cùng với Sở Giao thông Vận tải.
Để phối hợp đề xuất để sửa đổi bổ sung một số các cái điều của cái thông tư 35 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định về việc xếp hàng trên ô tô khi tham gia giao thông đường bộ.
Để kéo giảm tai nạn giao thông đối với xe tải hạng siêu trường siêu trọng thời gian tới.
Cảnh sát giao thông thành phố sẽ tăng cường tuyên truyền đối với các đơn vị kinh doanh vận tải hàng hóa.
Đối tượng hướng đến là.
Phương tiện và lái xe chấp hành nghiêm các quy định về chằng buộc cuộn sắt thép.
Tiếp tục phối hợp với trật tự giao thông công an quận huyện thành phố Thủ Đức.
Kiểm tra trực tiếp ở bên trong các bến bãi.
Kịp thời phát hiện vi phạm và ngăn chặn trước khi các phương tiện xuất bến.
Sáng ngày 17 tháng 4, Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các lực lượng liên quan.
Triển khai kế hoạch cưỡng chế 5 công trình xây dựng trái phép tại tiểu khu 64 thuộc bán đảo Sơn Trà.
Trước đó, Ủy ban nhân dân quận Sơn Trà đã ra quyết định xử phạt hành chính 5 hộ dân đã có hành vi.
Chuyển mục đích sử dụng đất rừng sản xuất sang đất phi nông nghiệp, xây dựng các công trình trái phép.
Và chiếm đất đô thị chưa sử dụng. Đồng thời yêu cầu các hộ dân này trong 15 ngày.
Phải tự tháo dỡ các hạng mục xây dựng trái phép, tuy nhiên các hộ dân vẫn chưa chấp hành.
Dự kiến trong khoảng một tuần, công tác tháo dỡ các hạng mục vi phạm của 5 hộ dân này sẽ được hoàn thành.
Được biết vào năm 2016, thanh tra thành phố Đà Nẵng xác định có 68 trường hợp vi phạm xây dựng trái phép.
Trên bán đảo Sơn Trà, chính quyền địa phương đã nhiều lần vận động tự tháo rỡ được 10 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt thêm 7 trường hợp và đang tháo rỡ 5 trường hợp không chấp hành.
Thưa quý vị, thời gian qua, chính quyền địa phương ở huyện Mờ Đrắc, tỉnh Đắk Lắk.
Thường xuyên nỗ lực tuyên truyền vận động hỗ trợ nhiều hộ dân ở lòng hồ dự án hồ chứa nước.
Krong Pách Thượng di rời đến khu tái định cư. Tuy nhiên, nhiều hộ vẫn chưa chấp hành.
Nên huyện Mờ Đrắc sẽ cưỡng chế thu hồi đất thực hiện dự án hồ chứa nước Krông Pắc Thượng giai đoạn 2.
Dự án hồ chứa nước Crong Bách Thượng được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phê duyệt.
Vào ngày 15 tháng 5 năm 2009 đến ngày 20 tháng 12 năm 2018.
Phê duyệt điều chỉnh dự án đầu tư xây dựng công trình hồ chứa nước Krông Pách Thượng giai đoạn 1.
Tổng diện tích đất.
Dự kiến phải thu hồi là hơn 4.229 hectare, tổng số hộ bị ảnh hưởng khoảng 5.000 hộ dân.
Tỉnh Đắk Lắk đã bố trí hai khu tái định cư tại xã Cư Ê Lang và Cư Bông thuộc huyện Ea Ca.
Huyện Lắk đã triển khai hai giai đoạn vận động cưỡng chế. Tính đến nay, đã có 220 hộ dân.
Đã chuyển đến khu tái định cư số 1, xã Cư Ê Lang, huyện Eka.
Địa điểm khu tái định cư số 2 tại xã Cư Bông, huyện Ea Ca đã hoàn thiện, bố trí.
Cho khoảng 500 hộ tái định cư, định canh. Chỉ tiêu diện tích dự kiến bố trí là 11.000 m2.
Hộ, trong đó đất ở là 400 m hai, đất vườn 600 m hai và đất sản xuất là 10.000 m hai.
Trong 230 hộ phải di dân tái định cư trong đợt 1, giai đoạn 2, tính đến nay đã có 205 hộ.
Đã tái định cư và đi nơi khác, chỉ còn 25 hộ chưa chấp hành đi tái định cư.
Nên sẽ phải thực hiện cưỡng chế thu hồi đất.
Nhiều lúc cổ học ở thôn.
Em cũng triển khai cho bà con để bà con cũng chấp hành theo Đảng, Nhà nước.
Cho nên rất mong Đảng, Nhà nước ta cần phải cố gắng quan tâm đến cái bà con.
Những hộ đăng ký tham gia thì được Đảng, Nhà nước ta quan tâm và tháo dỡ nhà.
Vận chuyển đi tới nơi tới chốn.
Mình cảm thấy cũng rất là vui vì được sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền địa phương.
Giúp mình tháo dỡ thì cũng giúp đỡ được rất là nhiều khó khăn của bà con đây.
Thời gian này, ban cưỡng chế huyện sẽ tiếp tục vận động.
Thuyết phục người dân tự nguyện di rời tới khu tái định cư.
Với mong muốn sẽ không phải thực hiện việc cưỡng chế thu hồi đất.
Trường hợp các hộ dân vẫn cố tình chây ý, không di rời.
Thì sẽ tiến hành cưỡng chế, thu hồi đất theo đúng quy định.
Tại điều 71 Luật đất đai năm hai nghìn mười ba.
Để đảm bảo cho cái dự án hồ chứa nước Cổ Thượng hoàn thành theo đúng tiến độ.
Thì trước hết thì là người dân trong cái vùng.
Dự án phải có cái tinh thần thượng tôn pháp.
Luật, chấp hành nghiêm túc cái chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước cũng như là quy định của chính quyền địa phương.
Thứ hai nữa là người dân tự giác chấp hành các chủ trương, các phương án.
Đền bù, hỗ trợ, giải phóng mặt bằng của các cơ quan chức năng.
Sớm bàn giao mặt bằng cho cơ quan chức năng để triển khai dự án.
Người dân là sớm đăng ký tự giác chấp hành cái việc di dời của chính quyền.
Vừa qua, hai bị cáo Ma A Hà và Thảo Xeo Phừ.
Đều trú tại thôn.
11 xã Cư San, huyện Đắk đã có hành vi bao vây.
Vừa giữ một số cán bộ của đoàn công tác Ủy ban nhân dân huyện.
Nên đã bị Tòa án Nhân dân huyện Lắk tuyên phạt về hành vi giữ người trái pháp luật.
Qua đó, cơ quan công an khuyến cáo bà con nhân dân nơi đây.
Tuyệt đối chấp hành theo đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Sớm ổn định cuộc sống và góp phần tạo thuận lợi.
Hoàn thành dự án phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Bên cạnh những hỗ trợ về thời hạn nộp thuế.
Cũng như tiền thuê đất theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc giảm lãi suất, tháo dỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước đã đồng hành cùng các ngân hàng thương mại.
Tiếp tục giám sát lãi suất, giảm lãi suất cho vay để hỗ trợ doanh nghiệp.
Theo ghi nhận từ phía doanh nghiệp, việc hỗ trợ lãi suất.
Đã giúp các doanh nghiệp giảm giá thành sản phẩm.
Nâng cao vị trí cạnh tranh của sản phẩm trên thị trường thế giới.
Bên cạnh đó, việc giảm áp lực tài chính đã giúp các doanh nghiệp.
Đầu tư phát triển về mặt con người và đầu tư khoa học công nghệ trong sản xuất.
Mở rộng thêm mặt bằng kinh doanh, mua thêm thiết bị máy móc.
Từ nguồn vốn vay ngắn hạn với lãi suất ưu đãi.
Đánh giá từ các chuyên gia tài chính, những chuyển động mới.
Từ việc hỗ trợ giảm lãi suất từ các ngân hàng.
Đã giúp đẩy nhanh tăng trưởng tín dụng vốn hơn 2% trong 3 tháng đầu năm nay.
Ngoài ra còn góp phần phục hồi sản xuất kinh doanh tốt lên.
Tuy nhiên, phía ngân hàng cũng cần có những hướng dẫn, tính toán cụ thể.
Để đảm bảo an toàn vốn.
Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu tiếp tục biến động phức tạp khó lường.
Đơn hàng của nhiều doanh nghiệp giảm sút khiến sản xuất trong nước gặp nhiều khó khăn.
Thế nhưng với tinh thần chủ động vượt khó.
Số đông các doanh nghiệp trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai.
Vẫn đang nỗ lực duy trì sản xuất.
Mục tiêu lớn nhất của doanh nghiệp hiện nay là có việc làm.
Để giữ chân người lao động trong thời điểm khó khăn. Công ty.
và lao động trong thời điểm khó khăn
Mà đến nay hoạt động sản xuất kinh doanh tại đây được duy trì bình thường.
Nhờ có sự giúp đỡ từ các hiệp hội tại Việt Nam. 한국
Cùng với sự hỗ trợ từ công ty mẹ. 미국,
Và sự cố gắng chăm chỉ của công nhân.
Nên sản xuất phục hồi khả quan. 다 유명한
Hiện nay thì công ty có đơn hàng.
Và hàng hóa sản xuất được xuất đi Mỹ, Hàn Quốc, Đức, Australia. 수출을 하고 있어요.
Và cho các thương hiệu nổi tiếng.
Công ty gỗ Delta chuyên sản xuất bàn ghế, giường tủ xuất khẩu qua thị trường Hoa Kỳ.
trước đây gỗ delta có nhà máy đường tủ xuất khẩu qua thị trường hoa kỳ
Tại khu công nghiệp Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Thế nhưng do cụm công nghiệp Phước Tân chưa hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Doanh nghiệp buộc phải di rời.
Đơn vị đã chủ động thuê 4 hectare đất.
Đầu tư 125 tỷ đồng xây dựng nhà máy mới.
Trong khu công nghiệp Long Khánh từ tháng 3 năm 2020.
Hiện 3 phân xưởng và một nhà kho đã hoàn thành.
Với hệ thống máy móc thiết bị được trang bị.
Gỗ Delta có năng lực sản xuất, xuất khẩu khoảng 200 container mỗi tháng.
Tuy nhiên, do đơn hàng hạn chế.
Nên hiện nay chỉ có 2 xưởng sản xuất với 250 lao động làm việc. Mình lên đây với cái bước cách làm của mình đi từ từ thôi. Thành thử ra đơn hàng vẫn cho đến năm ngoái là vẫn tăng dần. Nhưng đến năm nay thì nó thì thị trường chung thì nó khó hơn, thì đơn hàng nó có giảm. Đó là mình thấy 6 tháng đầu năm. Còn tình hình theo dự báo thì một số người thì nói là có.
Trong điều kiện chung nhiều khó khăn.
Khi đơn hàng giảm sút.
Doanh nghiệp vẫn nỗ lực duy trì sản xuất để đảm bảo việc làm, thu nhập cho người lao động.
Đây cũng là tình hình chung của số đông doanh nghiệp trong khu công nghiệp Long Khánh.
Trong quý một năm nay, có một doanh nghiệp trong khu công nghiệp Long Khánh, tỉnh Đồng Nai phải ngưng hoạt động.
Số doanh nghiệp khác phải giãn hoặc giảm thời gian làm việc.
Số lao động trong khu công nghiệp này giảm khoảng 1.000 so với cùng kỳ.
Hiện nay thì các doanh nghiệp có khó khăn.
Thực sự là có khó khăn.
Bên cạnh đó thì khu công nghiệp cũng đã hay các khu công nghiệp.
Kiều có cái chủ trương cái xem xét để giảm và giãn thời gian.
Trả tiền thuê đất cũng như là tiền phí sử dụng hạ tầng cho các doanh nghiệp.
Khủng hoảng kinh tế thế giới đang tác động tiêu cực đến sản xuất của doanh nghiệp Việt Nam.
Tại tỉnh Đồng Nai, chỉ số sản xuất công nghiệp 2 tháng đầu năm không tăng.
Mà giảm 1,85% so với cùng kỳ.
Kim ngạch xuất khẩu giảm 27.
Nhìn chung, doanh nghiệp đang phải ứng phó vất vả với nhiều khó khăn thách.
Trong bối cảnh nhiều bất ổn hiện nay, ưu tiên hàng đầu của doanh nghiệp.
Là duy trì sản xuất, đảm bảo việc làm cho người lao động.
Để có cơ hội tăng tốc khi thị trường thế giới phục hồi.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, trong tuần qua, nhiều loại lúa ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long có sự tăng giá.
Nhu cầu mua lúa tăng cao do xuất khẩu đang tốt nên giá lúa đông xuân hầu như duy trì ở mức cao.
Số liệu từ Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn cho thấy tại Cần Thơ.
Giá lúa tăng ở một số loại như OM 4218 tăng 600 đồng một kg lên 7.200 đồng một kg.
Loại IR 50404 cũng tăng mức tương tự lên 6.800 đồng một kg.
Còn tại Hậu Giang, giá lúa tăng ở một số loại như loại IR 50404 là 7.200 đồng một kg, tăng 100 đồng một kg.
Loại OM 18 là 7.600 đồng một kg, tăng 100 đồng một kg.
Theo số liệu Tổng cục Hải quan, xuất khẩu gạo 3 tháng đầu năm 2023 đạt 1,79 triệu tấn với 952 triệu đô la Mỹ.
Tăng 19,3% về khối lượng và tăng.
30,2% về giá trị so với cùng kỳ năm 2022, do giá gạo tăng 9,2%, bình quân 532 đô la Mỹ mỗi tấn.
Trong quý 1, giá gạo xuất khẩu tăng cao nhờ tỷ trọng các loại sản phẩm cao cấp như gạo thơm, gạo nếp, gạo đặc sản.
Có giá bán cao đã tăng mạnh.
Hiện tỷ trọng gạo phẩm cấp cao đã chiếm 50% trong tổng lượng gạo xuất khẩu của Việt Nam.
Với giá bán giao động từ 600 đến 1.000 usd mỗi tấn.
Philippines và Trung Quốc vẫn là những khách hàng mua gạo lớn nhất của Việt Nam trong quý đầu tiên.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, trong tháng 3 đã có tổng cộng 14.959 chiếc xe ô tô nhập khẩu về Việt Nam.
So với tháng liền kề trước, lượng xe nhập khẩu về Việt Nam đã tăng 2.814 chiếc về lượng và hơn 92 triệu đô la Mỹ về giá trị.
Cộng dồn từ đầu năm 2023 đến nay, Việt Nam đã nhập khẩu 41.190 chiếc ô tô với giá trị kim ngạch đạt hơn 883 triệu đô la Mỹ.
So với cùng kỳ năm ngoái, lượng xe nhập khẩu về Việt Nam trong quý I đầu năm nay tăng 41,7.

Xe ô tô nhập khẩu trong tháng 3 chủ yếu từ ba thị trường chính gồm Thái Lan, Indonesia và Trung Quốc.
Trong đó xe từ Thái Lan vẫn chiếm 8.292 chiếc vào Việt Nam, đạt giá trị kim ngạch hơn 167 triệu đô la Mỹ.
Từ Indonesia với số lượng 4.148 chiếc và giá trị hơn 57 triệu usd.
Và từ Trung Quốc đạt 1.316 chiếc về lượng và hơn 52 triệu đô la Mỹ về giá trị.
Trung bình xe nhập khẩu từ Thái Lan có giá 20.183 đô la Mỹ một chiếc, tương đương 473 triệu đồng một chiếc.
Trong khi đó, con số tương ứng của xe nhập khẩu từ Indonesia là 13.851 đô la Mỹ, tương đương với 324 triệu đồng một xe.
Xe Trung Quốc vào Việt Nam có giá trung bình cao hơn, đạt 39.859 đô la Mỹ, tương đương với hơn 900 triệu đồng một xe.
Đáng chú ý, trong tháng 3 vừa qua, Việt Nam nhập khẩu 38 chiếc ô tô từ Ấn Độ về, đạt giá trị 638.772 đô la Mỹ.
Có giá chỉ 16.809 usd, gần 400 triệu đồng một chiếc.
Theo công ty nghiên cứu thị trường DKRA Group, sức cầu thị trường bất động sản nghỉ dưỡng ghi nhận ở mức thấp nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Tâm lý e ngại của khách hàng trước những biến động tiêu cực như hiện nay khiến cho thanh khoản của thị trường ở mức rất thấp.
Hơn 80% dự án sơ cấp phải đóng giỏ hàng để điều chỉnh lại giá bán.
dữ liệu báo cáo cho thấy trong quý i năm hai nghìn mười bảy thị trường đkra group đã đặt một số thị trường bất động sản nghỉ dưỡng để điều chỉnh lại giá bán
Phân khúc biệt thự nghỉ dưỡng, nguồn cung mới chỉ 42 căn đến từ hai dự án mở bán giai đoạn tiếp theo.
Mặt bằng giá bán giao động từ 3,1 đến 167,8 tỷ đồng mỗi căn.
Sức cầu thị trường ghi nhận mức thấp nhất trong vòng 10 năm trở lại đây, chỉ bằng 2% so với cùng kỳ.
Đặc biệt, nhiều dự án ghi nhận mức chiết khấu lên đến 50% khi thanh toán nhanh.
Ở phân khúc nhà phố, shop house nghỉ dưỡng, sức cầu cũng ghi nhận sự sụt giảm mạnh, tương đương 1% so với quý 1 năm 2022.
Các chủ đầu tư cũng đưa ra các phương án chiết khấu lên đến từ 40 đến 50% khi khách hàng thanh toán nhanh.
Phân khúc Condotel trong quý 1 năm 2023 nguồn cung giảm mạnh, gần 70% so với cùng kỳ năm 2022.
Sức cầu thị trường chỉ bằng 3% so với cùng kỳ, giảm 97.
Lượng tiêu thụ mới chỉ đạt khoảng 6 căn.
Dự báo thị trường bất động sản nghỉ dưỡng trong quý 2, DKRA Group cho rằng.
Nguồn sức cầu chung thị trường ở loại hình bất động sản nghỉ dưỡng sẽ không có nhiều đột biến.
Và chưa có dấu hiệu cho sự phục hồi của loại hình này trong ngắn hạn.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm có văn bản đề nghị.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Văn Mãi chấp thuận chủ trương hỗ trợ văn phòng đăng ký 20 tỷ đồng.
Để bổ sung nguồn chi lương căn bản từ tháng 2 cho đến tháng 5 năm hai nghìn.
Cho 1.108 cán bộ, nhân viên của đơn vị này.
Trong quý I năm 2023, văn phòng đăng ký chỉ còn hơn 48 tỷ đồng.
Sau khi chi cho các khoản, chỉ còn đủ tiền trả lương tháng 1 năm 2022.
Cho 1.108 cán bộ công nhân viên.
Còn lương tháng 2 đến nay chưa có nguồn chi trả.
Hiện đơn vị này chỉ đủ khả năng nộp bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội cho người lao động.
Trong quý I năm 2023, văn phòng đăng ký còn thiếu hơn 12 tỷ đồng.
Để trả lương cơ bản và nộp phí công đoàn tháng 2, tháng 3 cho cán bộ nhân viên.
Lương tháng 4 cũng chưa có nguồn chi trả.
Nguyên nhân thiếu hụt kinh phí theo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Do số lượng hồ sơ làm thủ tục đăng ký đất đai tại văn phòng đăng ký.
Trong quý I năm 2023, giảm 44% so với cùng kỳ năm trước.
Bên cạnh đó, văn phòng đăng ký hiện chưa thu phí thẩm định hồ sơ cấp giấy chứng nhận.
Và phí đăng ký giao dịch bảo đảm nên nguồn thu bị thiếu hụt nghiêm trọng.
Nguồn tín dụng từ hệ thống ngân hàng được xem là động lực chính để thúc đẩy tăng trưởng.
Đặc biệt khi các kênh vốn khác đều gặp nhiều khó khăn.
Theo đó, các ngân hàng cũng đã đồng loạt giảm lãi suất cho vay.
Và đưa ra các gói tín dụng ưu đãi cho các doanh nghiệp để khôi phục sản xuất.
Với hoạt động xuất khẩu ngành nông sản, doanh nghiệp này vừa mới tiếp cận được nguồn vốn vay.
Với lãi suất khoảng 8% một năm.
Theo doanh nghiệp, việc tiếp cận nguồn vốn ưu đãi này sẽ giúp doanh nghiệp tiết kiệm được khoản tiền rất lớn.
Trong việc trả lãi vay, đồng thời giúp doanh nghiệp mạnh dạng đầu tư máy móc, trang thiết bị phục vụ trong sản xuất.
So với lại cái thời thời điểm trước á, là chúng tôi vay là cái mức là dao động là từ 11 cho tới 12%.
Khi về cái 8,5% thì chúng tôi tiếp tục cái đầu tư vào cái việc mà sản xuất rồi trong việc mà kinh doanh, hoặc là việc là những cái chương trình xúc tiến thương mại.
Trước đó là chúng tôi gần như là hoạt động trong cái nội tại, trong cái lĩnh vực mình không dám vay.
Theo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm, tăng trưởng tín dụng tháng 3 có tốc độ nhanh nhất trong 3 tháng đầu năm.
Lên 1,37%, nâng mức tín dụng trong quý I năm 2023 tăng 1,25.
Để tiếp tục triển khai cơ chế chính sách hỗ trợ.
Và tháo gỡ khó khăn.
Cho doanh nghiệp.
Thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong thời gian tới.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã yêu cầu các ngân hàng thương mại.
Xử lý nhanh các thủ tục vay vốn.
Đáp ứng kịp thời nguồn vốn cho doanh nghiệp.
Duy trì ổn định tăng trưởng.
Đây cũng là một trong những hoạt động nhằm khơi thông nguồn vốn tín dụng.
Và phục vụ mục tiêu tăng trưởng kinh tế trên địa bàn.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp được tiếp cận.
Nguồn vốn với chi phí hợp lý.
Cũng như là giải quyết nhanh chóng.
Về mặt thủ tục và cái khả năng tiếp cận vốn vay.
Với cái chu kỳ vay vốn ngắn hạn.
Đối với những khoản vay ngắn hạn.
Thì cái vòng luân chuyển vốn nó sẽ tạo điều kiện.
Vừa hỗ trợ cho doanh nghiệp sử dụng vốn vay hiệu quả.
Vừa có khả năng tiếp cận.
Nguồn vốn giá rẻ.
Từ 2 đến 3 lần trong năm.
Đây là một những cái hiệu ứng rất tích cực.
Theo các chuyên gia, đánh giá các quyết định.
Cắt giảm lãi suất của ngân hàng nhà nước vừa qua.
Là chủ động và linh hoạt.
Trong bối cảnh các ngân hàng trung ương lớn trên thế giới.
Vẫn đang thực hiện tăng lãi suất.
Như FED, ECB.
Giảm lãi suất sẽ giúp các ngân hàng.
Tiết giảm chi phí vốn và lãi suất cho vay.
Cũng sẽ giảm theo, qua đó kích thích.
Nhu cầu vay vốn của các doanh nghiệp.
Khi mà chúng ta giảm lãi suất.
Thì nó cũng sẽ.
Kích cầu tín dụng.
Và qua đó thì cũng.
Giúp hay là khiến cho doanh nghiệp.
Người dân có thể là sẵn sàng.
Đi vay nợ.
Nhiều hơn để đưa vào sản xuất kinh doanh và tiêu dùng.
Đồng thời cũng tăng thêm.
Nguồn thu tín dụng.
Rồi nguồn thu dịch vụ đi kèm.
Cho các tổ chức tín dụng.
Vốn dĩ là trong bối cảnh khó khăn hiện nay.
Thì đây cũng là một cú hích.
Rõ ràng là rất là quan trọng cho cả nền kinh tế.
Cho doanh nghiệp, người dân.
Và các ngân hàng.
Sự vào cuộc của các ngân hàng thương mại.
Về sự quyết tâm của ngân hàng nhà nước sẽ là tín hiệu tích cực.
Tạo tiền đề để hỗ trợ thiết thực.
Cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, việc giảm mặt bằng lãi suất.
Thúc đẩy tăng trưởng tín dụng.
Cùng với việc hoạt động kinh doanh của các ngành nghề.
Được kỳ vọng khởi sắc trở lại.
Vào quý 2 là các yếu tố được kỳ vọng.
Sẽ giúp nền kinh tế đạt được mức tăng trưởng 6,5.
Như mục tiêu đặt ra trong năm nay.
Năm 2023, bánh mì được chọn.
Làm món ăn trọng tâm.
Trong các lễ hội du lịch, lễ hội kỷ niệm.
Quan hệ ngoại giao. Một món ăn đường phố.
Quen thuộc và nhỏ bé.
Nhưng từ lâu đã đi sâu vào nếp sống.
Và văn hóa của người Việt, đồng thời.
Chính sự chào đón của thực khách quốc tế.
Với bánh mì càng cho thấy sức sáng tạo.
Trong ẩm thực của Việt Nam. Phóng sự này.
Cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam.
Ngày hôm nay.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé